Từ đêm 3 tháng 11, khu vực tỉnh Bình Định liên tục xảy ra mưa lớn trên diện rộng và gió mạnh cấp 9, cấp 10, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Trước tình hình đó, ngay trong chiều 4 tháng 11, đoàn công tác của chính phủ do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn.
Đã đến tỉnh Bình Định kiểm tra tình hình thiệt hại và chỉ đạo khắc phục hậu quả do ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Đến kiểm tra trực tiếp tại hiện trường, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định khẩn trương di rời tàu thuyền ra khỏi khu vực nguy hiểm ảnh hưởng của bão.
Đặc biệt, tập trung tối đa nhân lực và phương tiện tìm kiếm, cứu hộ các nạn nhân bị chìm tàu, mất tích.
Đề nghị Cục Cứu hộ Cứu nạn phối hợp với Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh khắc phục nguy cơ xảy ra tràn dầu do tàu chìm.
Tập trung bằng mọi giá để tìm kiếm những người mất tích. Như vậy cho nên phải tổng hợp lực lượng và yêu cầu là Ủy văn phòng Ủy ban Quốc gia về ứng phó sự cố và tìm kiếm cứu nạn đặt trung tâm chỉ huy, sở chỉ huy tại khu vực này, huy động mọi lực lượng cả tại chỗ.

đặc biệt tập trung tối đa nhân lực và phương tiện tìm kiếm những người mất tích
Tính đến chiều ngày 4 tháng 11, toàn tỉnh Bình Định đã ghi nhận có 4 người chết, 5 người mất tích và 1 người bị thương do bão.
Ngoài ra, đã có 22 ngôi nhà bị sập hoàn toàn, 15 nhà bị tốc mái, 500 ha lúa, hoa màu bị ngã đổ, hư hỏng.
Nhiều tuyến đường bị ngập, cắt đứt do nước lũ chảy xiết và một số thiệt hại cơ sở vật chất tại khu kinh tế Nhơn Hội.
Các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, ước tính khoảng 2,5 tỷ đồng.
Trước những thiệt hại do cơn bão số 12 gây ra tại Bình Định.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Khẩn trương khắc phục hậu quả do bão để lại, nhất là sửa chữa nhà cửa cho người dân, khắc phục hệ thống điện.
Giao thông, thông tin liên lạc, thường xuyên kiểm tra theo dõi tình hình các hồ chứa, bảo đảm an toàn cho vùng hạ du.
Những khu vực có nguy hiểm nên tổ chức di rời dân kịp thời.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý các ngành chức năng tỉnh Bình Định tập trung bảo đảm công tác hỗ trợ.
Cứu nạn cho người dân vùng bị ngập lụt, chia cắt, cô lập do bão, không để xảy ra tình trạng người dân thiếu lương thực.
Nước uống, đồng thời thực hiện vệ sinh môi trường sau bão, tránh để xảy ra dịch bệnh trên diện rộng.